Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có tác động trực tiếp đến nền kinh tế.
Nhiều ngân hàng đã có động thái giảm lãi suất, đặc biệt là đối với những khách hàng là doanh nghiệp trong thời điểm khó khăn hiện tại.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank sẽ giảm lãi suất huy động từ 0,05 đến 0,2% một năm ở các kỳ hạn.
Còn 4,2 đến 4,9% một năm đối với kỳ hạn dưới 6 tháng, kỳ hạn trên 6 tháng từ 6 đến 7,1% một năm.
Các khách hàng gửi tiền online qua hệ thống thanh toán của Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV Online, BIDV Smart Banking.
Sẽ được cộng thêm 0,2% một năm lãi suất với tất cả các kỳ hạn so với lãi suất niêm yết tại quầy giao dịch.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank giảm lãi suất từ 0,1 đến 0,4% một năm.
Ở một số kỳ hạn, đối với kỳ hạn dài nhất 36 tháng giảm còn 8% một năm, 12 tháng còn 7,4% một năm.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank sẽ thực hiện giảm lãi suất cho vay từ 1 đến 1,5% một.
Tùy theo khoản vay có tài sản hay không có tài sản cho các doanh nghiệp có thị trường xuất khẩu chủ yếu là Trung Quốc.
Như nông thủy sản, các khách hàng mà nguồn nguyên liệu nhập khẩu chính là từ Trung Quốc.
Việc các ngân hàng giảm lãi suất đồng loạt là động thái tích cực nhằm hỗ trợ hoạt động sản xuất.
Của doanh nghiệp trong mùa dịch COVID-19, đồng thời tạo điều kiện và khuyến khích chuyển sang các giao dịch không tiền mặt.
Giảm thiểu khả năng lây nhiễm.